Còn tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, hôm qua các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh Quảng Ninh.
Gồm Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Phòng Cảnh sát bảo vệ và cơ động vừa phối hợp kiểm tra.
Phát hiện một xưởng chế tạo súng đạn trái phép trên địa bàn.
Tại thời điểm kiểm tra vào lúc 19 h 40 phút ngày 30 tháng 9, lực lượng chức năng đã bắt giữ đối tượng.
Cao Đăng Sửu, còn gọi là Lâm Mèo, sinh năm 1973, trú tại tổ 33, khu 4A, phường Hà Phong, thành phố Hạ Long.
Có hành vi bắt giữ trái pháp luật đối với anh Phạm Khánh Vũ, sinh năm 1981, trú tại phường Cẩm Trung.
Thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh, tại nhà riêng của Sửu.
Tiến hành khám xét nhà đối tượng Sửu, cơ quan công an đã phát hiện tại nhà đối tượng có khu vực sản xuất súng mìn.
Thu giữ tại chỗ gồm 10 khẩu súng tự chế các loại, lượng lớn báng súng, 21 mìn tự tạo.
Viên đạn các loại, nhiều phôi để thiết kế súng ngắn tự tạo, cùng máy móc thiết bị sản xuất súng đạn.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an tiếp tục tạm giữ hình sự đối tượng liên quan là Bùi Văn Trang.
Sinh năm 1985, trú tại tổ 34, khu 4A, phường Hà Phong, thành phố Hạ Long.
Hiện vụ án đang được Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Ninh tiếp tục điều tra mở rộng.